Tại khu vực Đông Nam Á, chính phủ Philippines vừa ban bố tình trạng y tế khẩn cấp trên toàn quốc.
Sau khi số ca nhiễm COVID-19 trong nước đã tăng gấp đôi lên 20 trường hợp.
Chính quyền Philippines sẽ tiến hành các biện pháp phòng ngừa và ngăn chặn phù hợp.
Cách ly các trường hợp nhiễm bệnh và nghi nhiễm, tẩy trùng các khu vực dân cư.
Nhóm bảo vệ của Tổng thống Philippines cho biết sẽ thực hiện chính sách không tiếp xúc.
đối với Tổng thống Rodrigo Duterte để bảo đảm an toàn cho ông trong bối cảnh bùng phát dịch COVID-19.
Cùng ngày, Brunei xác nhận ca nhiễm COVID-19 đầu tiên tại nước này.
Bệnh nhân là một nam giới 53 tuổi, dương tính với SARS-CoV-2.
Sau khi từ Kuala Lumpur của Malaysia về nước hôm 3 tháng 3.
Malaysia cũng ghi nhận thêm 18 ca nhiễm virus SARS-CoV-2, nâng tổng số người mắc dịch COVID-19 lên 117.